Công an thành phố Thanh Hóa vừa triệu tập Hà Thị Việt Trinh, sinh năm 1995, trú tại phường Nam Ngạn, thành phố Thanh Hóa.
Để làm rõ việc Trinh đưa thông tin sai sự thật về dịch bệnh corona trên Facebook cá nhân.
Ngày 31 tháng 1 năm 2020, Hà Thị Việt Trinh đã đăng tải lên Facebook cá nhân của mình nội dung.
Đêm nay nhà nước mình phun thuốc ngừa dịch cúm corona trên bầu trời toàn quốc.
Nên mọi người hãy chia sẻ cho nhau, không nên ra đường trong khung giờ từ 4 giờ đến 7 giờ 30 sáng mai.
Ngày 1 tháng 2 năm 2020, nếu có việc phải ra đường thì nên đeo khẩu trang.
Sau khi đăng tải, thông tin này đã thu hút nhiều người quan tâm.
Sau quá trình làm việc, Hà Thị Việt Trinh đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin sai sự thật của mình.
Gỡ bỏ bài viết trên Facebook và cam kết không tái phạm.
Công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành lập biên bản vi phạm và xử lý theo quy định của pháp luật.